Sự trở lại của cổ phiếu thép đã lập lại trật tự trong danh sách những người giàu nhất sàn chứng khoán.
Ông chủ tập đoàn Hòa Phát Trần Đình Long đã trở lại vị trí thứ hai trong danh sách những người giàu nhất sàn chứng khoán.
Với khối tài sản trị giá 53.130 tỷ đồng.
Trong 3 phiên giao dịch đầu tiên của năm Nhâm Dần, thị trường chứng khoán đều tăng điểm.
Với tổng mức tăng là 26,4 điểm, giúp VN Index đã dễ dàng vượt mốc 1.500 điểm.
Các cổ phiếu ngành thép là nhóm tăng ấn tượng nhất 3 phiên vừa qua.
Cổ phiếu HPG của Hòa Phát cũng tăng 12,1%, đưa giá từ 42.200 đồng trước Tết lên 47.300 đồng.
Cao nhất gần 2 tháng qua.
Với mức giá này, tài sản của tỷ phú Trần Đình Long, Chủ tịch Hòa Phát đã quay trở lại mức trên 53.000 tỷ đồng.
Qua đó lấy lại vị trí người giàu thứ hai thị trường chứng khoán từ ông Đỗ Anh Tuấn.
Cùng với ông Trần Đình Long, tài sản của bà Vũ Thị Hiền, vợ ông Long cũng tăng lên 15.521 tỷ đồng.
Bà Vũ Thị Hiền đã vượt qua.
Bà Phạm Thu Hương, vợ tỷ phú Phạm Nhật Vượng, để quay trở lại top 10 người giàu nhất sàn chứng khoán.